Vào sáng ngày 23 tháng 3, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì lễ đón chính thức Thủ tướng Singapore Lý Hiển Long tại Phủ Chủ tịch.
Nhận lời mời của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc, Thủ tướng Singapore Lý Hiển Long và phu nhân đã có chuyến thăm chính thức Việt Nam từ ngày 21 đến ngày 24 tháng 3.
Lễ đón Thủ tướng Singapore diễn ra trọng thể tại Phủ Chủ tịch.
Trong khuôn khổ chuyến thăm lần này, hai bên sẽ trao đổi các phương hướng chiến lược, biện pháp cụ thể nhằm làm sâu sắc hơn quan hệ đối tác chiến lược trong thời gian tới.
Bắt kịp với những chuyển biến nhanh chóng hiện nay của cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư, hỗ trợ lẫn nhau phát triển bền vững, thịnh vượng, thúc đẩy hợp tác giữa hai nước tại các diễn đàn đa phương.
Sau lễ đón, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và Thủ tướng Lý Hiển Long sẽ hội đàm để bàn các biện pháp thúc đẩy quan hệ song phương.
Cũng trong ngày hôm nay, Thủ tướng Lý Hiển Long sẽ chào xã giao Tổng Bí thư Đảng Cộng sản Việt Nam Nguyễn Phú Trọng, Chủ tịch nước Trần Đại Quang và Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Trước đó ngày 21 tháng 3, Thủ tướng Singapore đã tới thành phố Hồ Chí Minh và hội kiến với Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Thành Phong tại hội trường Dinh Thống Nhất.